Tình hình sạt lở bãi sông tại thôn Dẫm Đình, xã Bắc Lũng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang vẫn tiếp tục xảy ra.
Điều đáng lo ngại là vị trí sạt trượt là một trong những vị trí sung yếu.
Cơ quan chức năng không cấp phép khai thác cho đơn vị nào để bảo đảm độ an toàn của đê và công trình thủy lợi.
Tuy nhiên, việc khai thác trái phép tại vị trí này vẫn diễn biến phức tạp.
Hình ảnh quý vị và các bạn đang thấy trên màn hình là điểm sạt lở bãi sông tại vị trí K6+650 đê Hữu Lục Nam, thôn Dẫm Đình, xã Bắc Lũng, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Đáng quan ngại là tại đây vẫn đang tiếp tục xuất hiện thêm nhiều vết nứt, nguy cơ sạt lở lấn sâu vào chân đê ngày càng hiện hữu.
Cách đây 2 tháng, người nông dân này cho biết tại thời điểm thuê thầu lại ruộng công ích của thôn để canh tác thì vị trí sạt trượt vẫn còn cách ruộng khoảng 2 mét.
Tuy nhiên sau khi cấy.
Xong, vị trí sạt lở ngày càng lấn sâu, lấy đi mất 1/3 ruộng và cả lúa mới cấy xuống sông. Nguyên nhân là do tại vị trí này xuất hiện nhiều tàu hút cát trái phép. Cái này là do toàn những đò cát vào hút trộm, nửa đêm với cả gáy là chúng tôi không trông được. Về cái mùa nước lũ thì chỗ này là một cái đê sông yếu rồi. Mà cứ để hút cát thế này chắc là an toàn trong bên trong đê cũng không.
Điều kiện để bảo vệ cái đoạn này thì xa khu dân cư, cái phương tiện để mà giữ cái này ra thu bắt ấy, thì ở xã thì lại không đủ điều kiện.
Cho nên khi mà bố trí được lực lượng lên để mà thu giữ cái thuyền này thì thuyền nó nắm bắt được, nó đi ra đẩy ra ngoài sông.
Hiện tại vị trí sạt trượt xuất hiện nhiều cung sạt với chiều dài hơn 60 mét, ăn sâu vào phía đê 10 mét.
Đáng quan tâm là vẫn còn nhiều vết nứt tiếp tục xuất hiện.
Mùa mưa bão đang đến gần, khi nước lũ đổ về chắc chắn những vết nứt này sẽ sạt lở thêm.
Nỗi lo mất an toàn đê lại tăng gấp bội lần và không biết khi nào nỗi lo này mới được chấm dứt khi mà tình trạng khai thác cát trái phép vẫn diễn ra hàng ngày.